Tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng. Theo các lực lượng chức năng, tất cả các loại pháo trên thị trường chủ yếu do nước ngoài sản xuất.
Được tuồn về Nghệ An và các tỉnh theo đường buôn lậu qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Đều nằm trong danh mục cấm, kể cả pháo hoa.
Tuy nhiên hiện nay, lực lượng chức năng mới chỉ ngăn chặn được ở khâu vận chuyển.
Còn việc tàng trữ, buôn bán lén lút thì việc kiểm tra, thu giữ rất khó.
Các cơ quan ban ngành đã vào cuộc rất quyết liệt, đặc biệt là công tác tuyên truyền vận động.
Với các người dân không sử dụng pháo trong các ngày lễ, ngày Tết Nguyên đán.
Và đặc biệt là chúng tôi cũng là huy động các lực lượng đến các cơ sở kinh doanh.
Rồi các đối tượng có tiền sử về sử dụng pháo để ký cam kết không vi phạm về pháo.
Cùng với đó, Công an tỉnh Nghệ An cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Phát động toàn dân tham gia phát hiện, tố giác, không tham gia, không bao che.
tiếp tay cho buôn lậu mua bán tàng trữ

Bởi điều quan trọng nhất vẫn là ý thức tự giác của người dân trong việc chấp hành nghiêm túc các quy định.
Và kiên quyết nói không với các hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ và đốt pháo nổ.
Sáng nay, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng.
Đã kiểm tra một hộ kinh doanh đồ gỗ trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Và đã phát hiện tạm giữ 4 bộ bàn ghế làm bằng gỗ cẩm và gỗ hương nghi vấn nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lương Minh Chiến, chú tại xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Có xuất trình hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc bốn bộ bàn ghế nhập khẩu từ châu Phi.
Với chất liệu là gỗ hương và gỗ cầm.
Tuy nhiên thì tổ công tác nghi vấn hóa đơn chứng từ ông Chiến cung cấp không đúng với thực tế số bộ bàn ghế được kiểm tra.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự Đoàn Thế Trung sinh năm 1991 và Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1998.
Đều ở tỉnh Thanh Hóa vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2021, hai đối tượng Trung và Tùng đã câu kết cho người dân vay với lãi suất từ 243% một năm đến 387% một năm.
Bước đầu xác định tổng số tiền hai đối tượng đã cho vay là 680 triệu đồng.
Quá trình hoạt động cho vay lãi nặng, hai đối tượng trên đã sử dụng tên gọi khác nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì tại huyện Cát Tiên của tỉnh Lâm Đồng đã xuất hiện tình trạng đó là nông dân gom nhặt lá măng cụt bán cho thương lái.
Với giá bán từ khoảng 20 đồng đến
Và điều đáng nói là thời điểm này, cây măng cụt đang trong thời kỳ chuẩn bị ra hoa và ra quả của niên vụ năm 2022.
Vào ngày 12 tháng 1, thì Ủy ban Nhân dân huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa có văn bản gửi Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hội nông dân, trung tâm nông nghiệp và Ủy ban nhân dân các xã thị trấn trên địa bàn yêu cầu khẩn trương tuyên truyền và khuyến cáo nông dân.
Không được chặt cành, tán cây măng cụt để lấy lá bán cho thương lái.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Cát Tiên cũng yêu cầu ngành chức năng thường xuyên kiểm tra và nắm bắt các thương lái đến địa phương để thu mua lá măng cụt.
Xử lý nghiêm các vi phạm nếu có và theo dõi nắm bắt những bất cập phát sinh của việc thu mua lá măng cụt này để có thể có những biện pháp xử lý kịp thời.
Thưa quý vị, mới đây thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa chấp thuận cho quận Hoàn Kiếm sử dụng vỉa hè để kinh doanh buôn bán và phục vụ du khách.
Ngay lập tức quy định này.
Có một phần lạ lùng đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt từ phía dư luận.
Vỉa hè là của người đi bộ.
Và đây là phần vỉa hè được ưu tiên dành cho người đi bộ tại phố Lê Phụng Hiểu, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sau khi Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho phép quán cà phê này giành lấy 1,5 mét vỉa hè của người đi bộ để kinh doanh.
Khoảng 50 cm không hơn là của người đi bộ.
Chắc hẳn nhiều người đi bộ sẽ cảm thấy rất thỏa mãn với sự ưu tiên này.
Thì người đi bộ ở đâu? Thì chẳng nhẽ đi xuống lòng đường mà lòng đường thì lại không được rồi.
Nhưng mà bây giờ là cho kinh doanh thì lại không những là không thường đường thông hề thoáng mà rồi thì càng thêm phức tạp thêm.
Trong cái tình hình, thực ra là trong cái tình hình dịch này thì cái đấy nó hơi gọi là không hợp lý.
Còn về cái về sau ấy thì thực ra là đường phố Hà Nội của mình khá là đông đúc chật chội.
Thì về cái phần mà đường đi của.
Người dân ở trên vỉa hè đã ít rồi.
Bây giờ nếu như kinh doanh ở trên vỉa hè nữa thì em cũng không biết là người đi bộ còn đường để đi không.
Người bán hàng thì phải có người mua, rồi là phải có người đỗ xe, rồi là nó mất trật tự.
Theo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thì mục đích nhắm đến của việc cho thuê lại vỉa hè để kinh doanh buôn bán cà phê hay là đồ ăn nhanh.
Là nhằm lập lại trật tự của đô thị, lập lại trật tự của hoạt động kinh doanh buôn bán tại những khu vực này.
Tuy nhiên là theo các chuyên gia thì cái việc này liệu chúng ta có nên sử dụng.
Một sai lầm này để sửa chữa cho một sai lầm khác.
Vậy thì mục đích nhắm đến của cái việc cho thuê vỉa hè để làm gì?
Và phải chăng là tạo nguồn thu thêm cho ngân sách?
Không phải, bởi vì cái giá cho thuê với mức giá 45.000 trên 1 mét vuông trên một tháng của khu vực quán cà phê này.
Thì chỉ bằng 1/6 so với giá thuê mặt bằng của những khu vực lân cận.
Thuê theo kiểu thường xuyên bán hàng.
Tiền lệ ở Hà Nội. Do đó cái mức giá cũng cần phải có sự tham chiếu, bao gồm là mặt bằng giá chung.
Bao gồm là những cái giá thuê cho những dịch vụ khác.
Và đặc biệt như đã nói đấy, với một số nơi có thể tổ chức đấu giá.
Chứ không nhất thiết là chỉ có ba anh công ty đó là được phép.
Mà nên có tổ chức đấu giá, thậm chí đấu giá trực tiếp giữa những người có nhu cầu.
Để nó tạo một sự công bằng và tạo ra cái mặt bằng giá thị trường.
Từ lâu, hoạt động kinh doanh buôn bán trên vỉa hè vốn đã tồn tại, bất chấp các biện pháp ngăn chặn.
Thế nhưng chỉ đến bây giờ, việc kinh doanh buôn bán này mới thực sự được Hà Nội hợp pháp hóa.
Và từ nay, vỉa hè sẽ gánh thêm một nhiệm vụ mới.
Vỉa hè giờ không còn là của riêng người đi bộ nữa.
Nó còn là của xe máy, của ô tô và của cả những quán cà phê nữa.
Tiếp theo bản tin, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi những tin tức về kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam.
Nhu cầu hành khách đi lại bằng đường hàng không trong giai đoạn này tăng mạnh trở lại.
Với hệ số sử dụng ghế đều đạt trên 70%.
Từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Các hãng hàng không Việt Nam khai thác 4,48 nghìn chuyến bay.
Vận chuyển hơn 547.000 khách với hệ số sử dụng ghế trung bình đạt 60.
Từ ngày 17 tháng 1, tỉnh Lạng Sơn tạm dừng tiếp nhận xe hoa quả tươi đến cửa khẩu của tỉnh này để xuất khẩu sang Trung Quốc.
Sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam.
Sau hơn 2 tháng đưa vào khai thác.
Ngân hàng Chính sách Xã hội cho biết đã giải ngân trên 80.000 tỷ đồng cho hơn 2 triệu lượt hộ vay vốn trong năm 2021. Thưa quý vị, Tết Nguyên đán Nhâm Dần thì đang tới gần và việc có một khoản thưởng Tết tương xứng luôn là mong muốn của tất cả người lao động sau một năm.
Năm nay bùng phát trong thời gian dài, kinh tế của gia đình chị Hà, nhân viên thu ngân tại một siêu thị ở Hà Nội.
Bị ảnh hưởng rất nhiều do thu nhập giảm, các khoản tiền vẫn phải chi trả.
Trong những ngày Tết Nguyên đán cận kề, chị luôn mong muốn sẽ được một khoản thưởng Tết để có cái Tết ấm no hơn bên gia đình. Trong 2 năm vừa rồi thì với cái dịch Covid-19 như thế này thì câu chuyện.
Tết là một câu chuyện không phải của bất cứ riêng người lao động nào. Thì đối với mình thì mình cũng khá là mong mỏi vì mỗi dịp Tết đến xuân về thì ai cũng mong có những cái nguồn thưởng Tết nó ổn định để có thể lo cho gia đình. Trong năm vừa qua, hoạt động sản xuất kinh doanh tại nhiều lĩnh vực bị ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đều hiểu rằng chỉ khi chăm lo đời sống cho người lao động thì họ mới yên tâm gắn bó, làm việc lâu dài.
Vì thế các doanh nghiệp đã cố gắng xoay sở để duy trì chế độ thưởng vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.

Năm nay thì dịch bệnh Covid cũng diễn ra hết sức phức tạp và rất là nhiều doanh nghiệp không riêng gì Vinanutrifood gặp ảnh hưởng rất là nặng nề.
Và để cố gắng có thể là giữ được cái thưởng Tết cho nhân sự, giữ được cái quỹ lương cho nhân sự thì đây cũng là một cái sự nỗ lực rất lớn của cả nhân sự lẫn ban lãnh đạo công ty.
Vâng ạ, rõ ràng câu chuyện thưởng Tết mùa Covid thì luôn được tất cả mọi người quan tâm.
Vậy trong năm 2022 thì thưởng Tết sẽ như thế nào sau một năm đầy biến động của nền kinh tế?
Và sự chật vật của các doanh nghiệp về những.
Ảnh hưởng của đại dịch.
Và để giúp quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề này, phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Lê Đình Quảng.
Phó trưởng Ban quan hệ lao động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đầu tiên thì xin cảm ơn ông Lê Đình Quảng đã nhận lời tham dự buổi phỏng vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Có thể nói thưởng Tết thì luôn luôn là một câu chuyện mà người lao động rất là quan tâm mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thì không biết rằng là trong năm 2022 thì cái việc thưởng Tết có cái điều gì khác so với mọi năm không ạ?
Trong cái năm 2022 này dự đoán là có những cái thay đổi.
Thay đổi đó là cái thứ nhất là người sử dụng lao động sẽ khó khăn hơn để có một cái mức thưởng Tết tăng cao như nhiều năm trước đây.
Cái thứ hai là có chia sẻ và quyết tâm của người sử dụng lao động vẫn cố gắng duy trì, tìm mọi cách để có cái thưởng Tết.
Nay do cái điều kiện khó khăn như vậy thì khả năng sử dụng các cái hình thức thưởng.
Ngoài tiền ra sẽ áp dụng một cách linh hoạt hơn.
Tổng Liên đoàn Lao động đã có những cái chính sách nào để hỗ trợ thưởng Tết cho người lao động?
Năm nay thì tổ chức công đoàn bên cạnh cái việc là có nhiều cái hỗ trợ để chăm lo Tết cho người lao động.
Với cái phương châm là Tết sum vầy và bình an để mọi người có cái Tết.
Thì chúng tôi cũng lưu ý các cấp công đoàn.
Cái thứ nhất là phải tăng cường và tham gia có hiệu quả.
Xây dựng cái quy chế thưởng của người sử dụng lao động.
Làm sao cho cái quy chế thưởng đấy nó đảm bảo được cái quyền lợi của người lao động.
Đồng thời cũng phù hợp với điều kiện của doanh nghiệp, khả năng chi trả của doanh nghiệp.
Cái thứ hai là tổ chức công đoàn phải giám sát cái việc thực hiện thưởng công bằng, hiệu quả nhất.
Với cái tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay thì theo ông.
Người lao động có ý nghĩa như thế nào?
Nghiệm nhiều năm thì cho rằng là nếu như cái doanh nghiệp nào mà không có cái điều kiện làm việc.
Chế độ tiền lương tiền thưởng không tốt thì rất khó giữ chân được người lao động.
Đặc biệt cái thưởng Tết là còn là một cái sức thu hút những cái lao động.
Mà có thể là sau cái dịp nghỉ Tết thì cái lao động là giữ chân được cái người lao động.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham dự phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.